Hợp tác xã. Hợp tác xã Hùng Linh được thành lập theo mô hình hợp tác xã kiểu mới vào tháng 9 năm 2016 với 7 thành viên tham gia.
Vốn trước đây chỉ là các hộ sản xuất chăn nuôi nhỏ lẻ.
Sau khi nghiên cứu luật hợp tác xã cùng với sự quan tâm động viên của các cấp chính quyền địa phương.
Anh Nông Văn Hùng đã quyết định thành lập hợp tác xã để tập hợp những thành viên khác có cùng chí hướng làm ăn.
Và đã được huyện hỗ trợ một cán bộ trẻ về tư vấn, giúp đỡ kỹ thuật chăn nuôi.
Hiện nay, 7 thành viên đã cùng nhau phát triển trang.
Trại chăn nuôi tổng hợp và trồng cây ăn quả.
Nét nổi bật nhất từ khi hoạt động theo mô hình hợp tác xã kiểu mới.
Đó là nhận thức của cán bộ quản lý đã được nâng lên rõ rệt.
Từ đó đã thay đổi tư duy trong sản xuất kinh doanh.

Người có một chút kinh nghiệm về cái trình độ chuyên môn của hợp tác xã thì các thành viên thì nó còn hơi kém, thì thành ra.

Truyền lại một số kinh nghiệm cho các thành viên.

Ngoài việc bố trí cán bộ chuyên môn trẻ cho mỗi hợp tác xã sau khi thành lập.
Hà Quảng cũng tiến hành hỗ trợ máy móc, thiết bị phục vụ sản xuất nông nghiệp cho các hợp tác xã, giảm bớt công lao.
hiện nay đã được hỗ trợ cho hợp tác xã tôi là một bộ máy nàng nghiền trộn và ép cam phiên
Trợ cho hợp tác xã tôi là một bộ máy là nghiền rồi là trộn và ép cam phiên.
Để phục vụ cho việc chăn nuôi theo công nghệ sinh học.
Khi chúng tôi được nhận cái này thì từ ngày được trên cấp cho chúng tôi.
Thì cái việc lao động sản xuất tôi thì sẽ cắt bớt được cái nhân lực lao động.
Có nghĩa là giảm được cái.
Sự đầu tư của con người.

Cho nên năng suất của hợp tác xã tôi sẽ đẩy cao hơn.
Hiện nay toàn huyện Hà Quảng có 27.
trong đó có mười chín hợp tác xã hoạt động có hiệu quả
trong đó có mười chín hợp tác xã hoạt động có hiệu quả

Tuy nhiên, số lượng hợp tác xã tăng lên từng năm không đáng kể.
Do người dân chưa mấy mặn mà, năng lực quản lý.

Thiếu mạnh dạn trong việc thành lập hợp tác.
khắc phục hạn chế này hà quảng tập trung vào công tác tuyên truyền
Hà Quảng tập trung vào công tác tuyên truyền.
Do vậy là phương hướng nhiệm vụ thời gian tới thì vẫn tiếp tục tuyên truyền vận động các hộ gia đình có điều kiện thì phát triển các loại hình hợp tác xã để mà đảm bảo tạo công ăn việc làm cho các hộ dân trong khu vực, trong xóm của mình.
Đối với các cái hợp tác xã nói chung trên địa bàn huyện, đặc biệt là đối với các cái hợp tác xã về nông nghiệp ấy, thì huyện sẽ tiếp tục tạo điều kiện để được thu mua các cái sản phẩm của người dân làm ra.
Trong đó nếu các hợp tác xã mà có nhu cầu vay vốn để phát triển sản xuất, để làm cái kinh tế thì là huyện sẽ tiếp tục tạo điều kiện để chỉ đạo sao cho là có được những cái nguồn vốn theo các cái cơ chế chính sách để phát triển hợp tác xã.
Trong thời gian tới, đối với các hợp tác xã đã thành lập, huyện Hà Quảng sẽ bồi dưỡng kiến thức về quản lý kinh tế thị trường, hội nhập quốc tế nhằm nâng cao chất lượng đội ngũ quản lý hợp tác xã.
Tổ chức hỗ trợ tư vấn hợp tác xã.
Trong việc lập hồ sơ dự án, hỗ trợ kỹ thuật, định hướng từ sản xuất đến thị trường tiêu thụ.